Kể từ năm 1979, Việt Nam đã tham gia vào nhiều tổ chức khác nhau của cộng đồng Pháp ngữ.
Trong bối cảnh hiện nay, khi các thách thức toàn cầu như khủng bố, di cư, biến đổi khí hậu gia tăng.
Cộng đồng Pháp ngữ có vai trò quan trọng tạo sự liên kết giữa các thành viên trong việc giải quyết các thách thức này.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tham dự hội nghị nhằm khẳng định vai trò, vị thế của Việt Nam trong cộng đồng Pháp ngữ.
Khái niệm về cộng đồng các nước có sử dụng tiếng Pháp, Francophonie, xuất hiện lần đầu tiên vào cuối thế kỷ 19.
Dưới ngòi bút của một nhà địa lý người Pháp, Henri Clos.
Hội nghị cấp cao lần thứ nhất các nước có sử dụng tiếng Pháp đã được tổ chức tại Paris.
Với sự tham gia của gần 40 người đứng đầu nhà nước và chính phủ, đánh dấu sự ra đời chính thức của Francophonie.
Từ đó đến nay.
Cộng đồng đã tổ chức được 15 hội nghị cấp cao, gần đây nhất được tổ chức tại Dakar, Senegal tháng 11 năm 2015.
Hiện nay, cộng đồng các quốc gia có sử dụng tiếng Pháp đã có 57 thành viên và 23 quan sát viên ở năm châu lục.
Với khoảng 220 triệu người nói tiếng Pháp.
Văn hóa và ngôn ngữ là một trong những ưu tiên hàng đầu của cộng đồng Pháp ngữ.
Tham vọng của chúng tôi tại diễn đàn này là tạo ra động lực cũng như các chương trình hành động.
Để tiếng Pháp ngày càng có vị thế trong quá trình toàn cầu hóa.
Một ngôn ngữ phổ biến trên các mạng xã hội, góp phần làm phong phú các nền văn hóa khác.
Không chỉ hợp tác mạnh mẽ trên lĩnh vực văn hóa truyền thống.
Đến nay, cộng đồng Pháp ngữ đã có những bước chuyển mạnh và mở rộng hoạt động sang các lĩnh vực khác.
Như xã hội, kinh tế và chính trị.
Thanh niên và phụ nữ là đối tượng trọng tâm trong chính sách hợp tác của cộng đồng Pháp ngữ.
Chúng tôi luôn luôn nỗ lực để đảm bảo quyền lợi cho họ và hướng tới mục tiêu bình đẳng giới.
Ngoài ra, cộng đồng đã đóng góp vào những nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế.
Nhằm thúc đẩy hòa bình và an ninh thế giới.
Cộng đồng đã tăng cường hợp tác với các tổ chức quốc tế.
Và dành nhiều nguồn lực nhằm tìm giải pháp lâu dài cho các cuộc khủng hoảng.
Xung đột tại một số nước thành viên châu Phi.
Hỗ trợ quá trình thực thi dân chủ và xây dựng nhà nước pháp quyền tại các nước này.
Tôi luôn khẳng định rằng công dân trong cộng đồng Pháp ngữ.
Sẽ luôn nhận được sự hỗ trợ cần thiết để đảm bảo việc thực thi công lý, pháp luật và dân chủ.
Chủ đề của hội nghị năm nay là tăng trưởng đồng đều và phát triển có trách nhiệm.
Điều kiện cho sự ổn định trên thế giới và trong không gian pháp ngữ.
Những vấn đề này sẽ được lãnh đạo các nước tham gia hội nghị thảo luận.
Và cùng phối hợp với nhau trên tinh thần hợp tác.